Chiều ngày 16 tháng 3, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Cơ quan Thường trực phía Nam đã tiếp nhận vật tư y tế của các mạnh thường quân hỗ trợ để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các mặt hàng tiếp nhận lần này gồm khẩu trang y tế, nước rửa tay, quần áo bảo hộ, dung dịch khử trùng, máy đo thân nhiệt, với tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Được đóng góp bởi 18 doanh nghiệp, các mạnh thường quân, các nghệ sĩ trên địa bàn tp hcm cũng như các tỉnh thành lân cận.
Số quà này sẽ được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chuyển thẳng đến 25 khu vực cách ly, các chốt cửa khẩu của 10 tỉnh vùng biên giới Việt Nam.
Campuchia trong thời gian sớm nhất.
Những nghĩa cử cao đẹp này của cộng đồng thể hiện tinh thần tương thân tương ái của các mạnh thường quân đối với xã hội.
Với cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng đang làm nhiệm vụ ở vùng biên giới trong mùa dịch.
Góp phần giữ vững an ninh chủ quyền, trật tự an toàn xã hội, không để dịch bệnh bùng phát, lan truyền qua biên giới.